Tổng cục Hải quan cho biết đã ban hành 27 quyết định kiểm tra các doanh nghiệp có liên quan.
Trong vụ việc công ty cổ phần điện tử Asanzo nghi ngờ nhập sản phẩm của Trung Quốc nhưng gắn nhãn Việt Nam.
Theo đó, cơ quan hải quan đã nhận được danh sách 51 doanh nghiệp đầu vào bán hàng linh kiện cho Asanzo.
Do báo chí và Bộ Công an chuyển sang.
Qua xác minh có sự trùng lắp giữa hai danh sách và có 4 doanh nghiệp đã không còn hoạt động và bị khởi tố.
Do đó, Cục Kiểm tra đã ban hành 27 quyết định kiểm tra các doanh nghiệp còn lại.
Hiện cơ quan hải quan đã thành lập đoàn kiểm tra sau thông quan Asanzo và các doanh nghiệp liên quan.
Nhập linh kiện về bán lại cho Asanzo. Sau khi có kết quả sẽ báo cáo Bộ Tài chính để trình Thủ tướng.